Câu chuyện có lẽ không chỉ dừng lại ở chỗ toàn bộ diện tích nông nghiệp của người dân nơi đây sẽ bị thu hồi.
Cho một dự án khu công nghiệp lớn, mà còn có cả những phần đất sau khi chuyển đổi sẽ trở thành những mảnh đất vàng.

Tôi muốn phản ánh là hiện nay ở chỗ tôi đang ở xã Hùng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An có tình trạng rất nhiều diện tích rừng ở tiểu khu 879, khu Hồ Búng.
Một số người đốt và chặt phá, đề nghị các cơ quan chức năng có liên quan cần phải xử lý nghiêm để tránh tình trạng tiếp tục tái diễn. Chương trình hộp thư truyền hình kênh Truyền hình Nhân dân xin trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp, những.
Các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân tv vn, đường dây nóng.
xin nhắc lại số điện thoại đường dây nóng của chúng tôi tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
Đến đây chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.